Theo báo cáo về kết quả khai quật khu vực Điện Kính Thiên thuộc khu di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Do Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội và Viện Khảo cổ học công bố mới đây.
Thì chúng ta đã phát hiện thêm nhiều dấu tích quý về kiến trúc của các triều đại quá khứ tại khu vực này.
Hoàng thành Thăng Long là một khu di tích rộng lớn, phong phú và phức tạp về mặt khảo cổ học.
Mới đây nhất, khai quật trên khu vực gần 990 m2 phía đông bắc nền điện Kính Thiên.
Các nhà khoa học đã tìm thấy nhiều dấu tích kiến trúc cho thấy quy mô của thành Đại La.
Tức trung tâm quyền lực chính trị thời kỳ trước khi Thăng Long được hình thành.
Như là kinh đô của nước Đại Việt thời Lý.
Đây là một phát hiện khảo cổ học quan trọng, gợi mở nhiều vấn đề thú vị.
Cũng như những hướng nghiên cứu lâu dài với các nhà khoa học.
Người ta đi tìm dấu tích về văn hóa Lý.
Thì người ta cứ phải tìm được các cái dấu tích văn hóa Lý rất là đặc trưng thì mới gọi đấy là Lý.
Nhưng mà tôi xin nói ngay rằng là.
Năm đó là năm 1010, mới chỉ là thành lập nhà Lý được có một năm thôi.
nhà lý là thành lập năm một nghìn chín
1009. Đấy. Thế mà đến năm 1010 định đô Thăng Long rồi xây dựng các cung điện như vậy.
Thì tôi cho rằng là các cái dấu tích kiến trúc của năm 1010 không thể gọi là có cái phong cách Lý được.
Bởi vì lúc đó là Lý vừa mới thành lập xong, đã có cái gì đâu.
Vâng ạ, cho nên tôi lại nghĩ rằng dấu tích của những cái kiến trúc của cái thời kỳ.
Tiền Thăng Long và cái dấu tích kiến trúc của những cái thời kỳ về văn hóa Đại La đấy.
Thì đấy mới lại cho ta một cái hình dung về cái kiến trúc của cái năm 1010.
Vì thế mà tôi đánh giá rất cao những các cái dấu tích văn hóa tiền Thăng Long.
Và cái văn hóa Đại La.
Ở cái chỗ khai quật này, ở cái vị trí khai quật này.
Có thể nói kết quả khai quật này đã góp phần khẳng định khu vực thành cổ Hà Nội.
Và khu 18 Hoàng Diệu là một trung tâm quyền lực phát triển liên tục trong hơn 1.000 năm lịch sử.
Qua đó tiếp tục làm tăng thêm giá trị của di sản thế giới Hoàng Thành Thăng Long.